Trung Quốc và Mỹ đều ủng hộ dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc liên quan tới việc ứng phó với đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Mỹ lại thay đổi ý kiến vào hôm ngày 8 tháng 5. Phía Trung Quốc bày tỏ lấy làm tiếc vì điều này.
Theo nguồn tin ngoại giao, tới ngày 7 tháng 5, Hội đồng Bảo an có thể đã đạt được đồng thuận nhằm ủng hộ lời kêu gọi đình chiến toàn cầu.
Để các nước tập trung chống đại dịch COVID-19 của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Thế nhưng, các cuộc đàm phán đều không đạt được kết quả vì Mỹ không nhất trí đề cập tới Tổ chức Y tế Thế giới WHO trong dự thảo nghị quyết.
Trung Quốc lại cương quyết yêu cầu cần phải đề cập tới.
Trong dự thảo nghị quyết, thay bằng việc nêu tên WHO, dự thảo đề cập đến các cơ quan y tế chuyên trách.
Song Mỹ cho rằng việc sử dụng ngôn ngữ như vậy rõ ràng là đề cập tới WHO.
Một nghị quyết của Hội đồng Bảo an chỉ có thể được thông qua nếu có 9 nước bỏ phiếu ủng hộ và không bị bất kỳ ủy viên thường trực nào của Hội đồng Bảo an phủ quyết.
1940.